Theo kế hoạch, Liên đoàn bóng đá Việt Nam tổ chức bán vé xem trận đấu giữa đội tuyển Việt Nam và Malaysia.
Tại vòng loại AFF Cup 2018 công khai từ 8 giờ đến 17 giờ ngày hôm nay 11 tháng 11 tại sân vận động quốc gia Mỹ Đình.
Và trong ngày hôm nay thì đã có hàng ngàn người hâm mộ tới đây từ rất sớm, thậm chí là đã đợi từ ngày hôm trước.
Thế nhưng vẫn rất khó khăn để có thể mua được một tấm vé vào sân trong trận đấu giữa đội tuyển Việt Nam.
Gặp đội tuyển Malaysia vào ngày 16 tháng 11 tới đây.
Dù 8 giờ ban tổ chức mới tiến hành mở bán vé, song trước đó nhiều giờ đồng hồ, hàng ngàn người hâm mộ đã xếp hàng chờ đợi.
Dù thời tiết vào sáng sớm nay không được thuận lợi, thế nhưng vẫn không thể làm giảm đi tình yêu của các cổ động viên dành cho đội tuyển nhà.
Tỉnh dậy là 6 giờ sáng, em thấy mình tưởng là người số 1 nhé, bây giờ gần là người cuối cùng rồi. Em vẫn quyết tâm mua một để cầm vé.
Tuy nhiên, theo ghi nhận của phóng viên thì đến khoảng
Giờ 30 phút chiều ngày hôm nay, 11 tháng 11, số lượng vé bán ra đã hết và rất nhiều người đã không thể mua cho mình được một tấm vé theo dõi trực tiếp trên sân.
Theo ban tổ chức phát hành, thì vé xem trận đấu giữa đội tuyển Việt Nam và đội tuyển Malaysia có 4 mệnh giá 150.000 đồng, 200.000 đồng, 300.000 đồng và 400.000 đồng.
Tuy nhiên, đến thời điểm ban tổ chức đã thông báo bán hết vé thì giá vé của những người bên ngoài bán ra đã đẩy lên cao hơn gấp 5 đến 6 lần giá vé gốc. Điều này càng gây khó khăn cho những người.
Có thể thấy, với số lượng vé bán ra khá hạn chế thì rất nhiều cổ động viên đã phải ra về tay không.
Thế nhưng với không khí tại sân vận động Mỹ Đình ngày hôm nay thì có thể thấy được tình cảm của hàng nghìn người hâm mộ dành cho đội tuyển là rất lớn.